Sau hơn một năm khởi công, sáng nay tại phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Thành phố Giáo dục Quốc tế Quảng Ngãi do Tập đoàn Nguyễn Hoàng đầu tư đã được chính thức khánh thành.
Đây là công trình được chọn gắn biển kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh Quảng Ngãi.
Dự lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị Nghĩa.
Cùng lãnh đạo một số tỉnh thành trong nước.
Thành phố Giáo dục Quốc tế Quảng Ngãi được xây dựng trên diện tích hơn 10 hectare.
Vốn đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Đây là hệ sinh thái giáo dục quốc tế toàn diện đầu tiên tại Việt Nam.
Với đầy đủ cấp học từ mầm non đến lớp 12.
đã có hơn một học sinh nhập học cho năm học đầu tiên hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Với một môi trường giáo dục tiên tiến hiện đại như vậy.
Sẽ góp phần nâng cao mặt bằng giáo dục đào tạo của các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, thu hút nhân tài trong nước và ngoài nước.
Về các tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.